Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Vào sáng ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt đối với 5 bị cáo gồm.
Vũ Văn Quý trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 9 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Quý là 22 năm tù.
Ngô Văn Trọng chú tại thành phố Đà Nẵng 10 năm tù.
Hoàng Thị Tâm trú tại thành phố Hà Nội 10 năm tù.
Đào Ngọc Cảnh trú tại thành phố Đà Nẵng 8 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Trần Trí Mãnh, chú tại tỉnh An Giang, 11 năm tù về tội đưa hối lộ.
Như đã thông tin, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt phụ tùng xe máy các loại ở thành phố Châu Đốc.
Mãnh lo sợ việc ông Đinh Văn Nơi, giám đốc công an tỉnh An Giang chỉ đạo tăng cường tấn công trấn áp tội phạm.
Sẽ làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình.
Tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động điều chuyển cán bộ.
Nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc cấu kết đưa ra thủ đoạn gian dối để Mãnh chuyển trước 10 tỷ đồng cho nhóm Quý.
Biết sự việc đã bị lực lượng công an phát hiện, nhóm bị cáo đồng ý trả lại Mãnh 7,7 tỷ đồng.
Để giấu số tiền chiếm đoạt được, Quý nhờ người khác mở tài khoản để chuyển vào.
Biết mình đã bị lừa, vào ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi phạm tội của các bị cáo.
Trước đó vào ngày 4 tháng 11 năm 2022, Mãnh cùng vợ và ba đồng phạm bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt hơn 20 năm tù cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.